hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của Đảng, công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 và một số vấn đề quan trọng khác. Phát biểu khai mạc hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhiệt liệt chào mừng các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, các đại biểu tham dự hội nghị.
Và phát biểu một số ý kiến có tính chất nêu vấn đề, gợi mở để các đồng chí trung ương quan tâm trong quá trình thảo luận, xem xét, quyết định.
Theo chương trình dự kiến, hội nghị diễn ra từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 10 tháng 10.
phát biểu khai mạc hội nghị thay mặt bộ chính trị ban bí thư tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng
Tập trung, thống nhất, chuyên sâu, đó là cơ sở khẳng định sức mạnh, uy tín và góp phần quan trọng thực hiện thắng lợi các mặt công tác công an.
Đại hội Đảng bộ xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội lần thứ 23, nhiệm kỳ 2020-2025, tổ chức thành công vào tháng 2 năm 2000.
Trong đó, đồng chí Đại úy Nguyễn Trọng Thanh, Bí thư chi bộ, trưởng công an xã đã được tín nhiệm bầu vào Ban chấp hành Đảng bộ xã Yên Viên.
Với số phiếu bầu rất cao.
Là địa bàn giáp danh, trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, Đảng bộ chính quyền xã xác định nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự có vai trò hết sức quan trọng.
Mặc dù mới được tăng cường về xã, nhưng ngay khi nhận nhiệm vụ, đồng chí đã cùng với các cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiều giải pháp.
Để giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, đảm bảo tuyệt đối an toàn đại hội Đảng bộ tại cơ sở, được chính quyền, nhân dân địa phương rất ghi nhận.
Với sự đoàn kết, sự thống nhất của Đảng bộ mà về cơ cấu cũng như là trách nhiệm và sau khi thời gian rất là ngắn.
Các đồng chí về thực hiện công tác nhiệm vụ trong cái dịp vừa qua, đặc biệt bảo vệ cái Tết Nguyên Đán Canh Tý.
Thứ hai là cái an ninh trật tự, thứ ba là trong cái dịp diễn ra đại hội thì đồng chí cũng được đảng viên của Đảng bộ cũng rất là đồng tình và ủng hộ, trên số phiếu đồng chí Nguyễn Trọng Thanh đạt rất là cao.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị triển khai thực hiện các nội dung có liên quan trong đề án quy hoạch báo chí trong Công an Nhân dân.
Theo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã báo cáo tóm tắt nội dung cơ bản của đề án quy hoạch báo chí trong Công an Nhân dân.
Theo đó, việc quy hoạch báo chí Công an Nhân dân gắn liền với phát triển và nâng cao chất lượng các loại hình báo chí Công an Nhân dân.
Xây dựng báo chí Công an Nhân dân trở thành cơ quan truyền thông chủ lực đa phương tiện, là nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ công tác giáo dục.
Chính trị tư tưởng, tuyên truyền chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, chỉ thị nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ trưởng Bộ Công an.
Về công tác bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân. Khắc phục tình trạng chồng chéo, dàn trải.
Làm tốt vai trò định hướng dư luận xã hội và thông tin đối ngoại.
Phát biểu tại hội nghị, đại diện các cơ quan chức năng, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương và các tờ báo công an địa phương đều khẳng định ủng hộ đề án.
Đồng thời đề xuất các giải pháp để tổ chức triển khai thực hiện các nhiệm vụ được phân công theo quy định.
Phát biểu kết luận hội nghị, Trung tướng Mai Văn Hà đồng tình chia sẻ với ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Khẳng định sẽ tổng hợp tất cả các ý kiến để báo cáo Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an xem xét, chỉ đạo.
Tại Công an tỉnh Sơn La, đoàn công tác của Bộ Công an và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành kiểm tra về tình hình kết quả thực hiện công tác phối hợp hành động phòng chống ma túy trong thanh thiếu niên giai đoạn hai nghìn.
Đoàn kiểm tra đã được nghe báo cáo về công tác quán triệt triển khai thực hiện kế hoạch số 61 ngày 15 tháng 3 năm 2016 của Bộ Công an.
Và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh về việc tiếp tục thực hiện nghị quyết liên tịch số 03.
Về phối hợp hành động phòng chống ma túy trong thanh thiếu niên giai đoạn hai nghìn.
Việc kiện toàn và kết quả hoạt động của ban chỉ đạo ở địa phương, công tác tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong tổ chức triển khai thực hiện các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Văn bản quy phạm pháp luật về phòng chống và kiểm soát ma túy, công tác tuyên truyền giáo dục về tác hại của ma túy.
Tệ nạn ma túy và công tác phòng chống ma túy trong thanh thiếu niên.
Việc triển khai nhân rộng các mô hình điểm, mô hình hoạt động mới, mô hình hoạt động hiệu quả về phòng chống ma túy.
Trong thanh thiếu niên cấp huyện, tỉnh, công tác cảm hóa, giáo dục, giúp đỡ thanh thiếu niên sau cai nghiện tái hòa nhập cộng đồng.
Công tác đấu tranh chấn áp tội phạm về ma túy, các hoạt động khác liên quan đến công tác lãnh đạo chỉ đạo phòng chống ma túy trong thanh thiếu niên.
Tại hội nghị, các đại biểu đã trao đổi thảo luận đánh giá những ưu điểm, hạn chế tồn tại về công tác phối hợp phòng chống ma túy trong thanh thiếu niên.
Nhằm đưa công tác này được triển khai thực hiện tốt hơn trong thời gian tới.
trong hai ngày mùng một và mùng hai tháng mười đoàn công tác của cục hậu cần bộ công an đã đến thăm tặng quà lực lượng công an xã

Bộ Công an đã đến thăm tặng quà lực lượng công an xã tại một số huyện vùng cao biên giới của tỉnh Hà Giang.
Thực hiện đề án của Bộ Công an tăng cường công an chính quy về cơ sở, hiện nay 100% các xã thị trấn trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Đã được bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã.
Đoàn công tác đã đến thăm tặng quà lực lượng công an các xã tại huyện Đồng Văn.
Đồng thời động viên các đồng chí công an xã khắc phục khó khăn, hạn chế về cơ sở vật chất.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong dịp này, đoàn đã phối hợp với đồn biên phòng Lũng Cú và trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học xã Ma Lé.
Huyện Đồng Văn tổ chức chương trình vui Tết Trung thu và trao tặng nhiều phần quà có ý nghĩa.
Cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, các hộ nghèo cùng các chốt phòng chống dịch bệnh tại huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.